Tại Hà Nội, Bộ Công Thương phối hợp với Trung tâm Bảo tồn Di sản Thăng Long Hà Nội.
Và các đơn vị liên quan tổ chức lễ khai mạc triển lãm hội chợ hàng thủ công mỹ nghệ năm hai nghìn hai mươi.
Đây là hoạt động thiết thực kỷ niệm 71 năm ngày Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Hưởng ứng cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Và cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới, văn minh đô thị.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã đến dự và cắt băng khai mạc triển lãm.
Triển lãm hội chợ hàng thủ công mỹ nghệ có quy mô 200 gian hàng với 100% sản phẩm trưng bày.
Là hàng thủ công mỹ nghệ và hàng hóa Việt Nam, không có hàng hóa xuất xứ nước ngoài.
Bên cạnh đó.
Ngoài việc giới thiệu các sản phẩm thủ công mỹ nghệ tiêu biểu, đặc sắc của các nghệ nhân nhân dân.
Nghệ nhân ưu tú, triển lãm hội chợ còn thu hút trưng bày giới thiệu quảng bá những sản phẩm thủ công mỹ nghệ.
Của các cơ sở công nghiệp, tiểu thủ công nghiệp, làng nghề thủ công mỹ nghệ đến với người tiêu dùng.
Đồng thời tìm kiếm cơ hội phát triển sản phẩm, mở rộng thị trường.
Tôi đến đây thì tôi thấy là từ cái sự tiếp đón cho đến sản phẩm trưng bày.
Tôi thấy là rất là đẹp mà rất tinh xảo, đẹp lắm.
Nhưng mà cái gì cũng muốn mua, nhưng mà thôi bây giờ phải xem cái gì mà cần thiết của gia đình.
Vừa cái túi tiền của mình thì mình mua.
Tôi mong muốn là cứ một năm là một lần như này để cho cả nước, cả nhân dân Hà Nội đến để xem trưng bày.
Và để mua sắm, người Việt mình dùng hàng của Việt rất là đẹp.
Triển lãm hội chợ hàng thủ công mỹ nghệ năm 2016 là dịp để giới thiệu các sản phẩm thủ công mỹ nghệ tiêu biểu.
Đặc sắc của các nghệ nhân nhân dân.
Nghệ nhân ưu tú đã được đề nghị phong tặng.
Hôm nay cũng lần thứ hai, tức là được vinh danh nghệ nhân dân, nghệ nhân ưu tú, cũng rất là xúc động.
Khi thấy cả nước người ta cũng hào hứng, thì với trên cái tinh thần như vậy là làm nghề.
Mình cũng muốn giữ nghề và truyền nghề lại cho cái thế hệ đời sau.
Sự kiện này sẽ diễn ra đến hết ngày 29 tháng 8 tại Trung tâm Bảo tồn Di sản Thăng Long, Hà Nội.
Khu di tích Hoàng Thành Thăng Long, số 9 Hoàng Diệu, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.